Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tuyên mức án tù trung thân đối với Vũ Thị Hòa, sinh năm 1972, hiện ở xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ lâm nghiệp dược liệu Vũ Thị Hòa và 18 năm tù giam đối với Chu Xuân Thu, sinh năm 1946 ở Yên Bái.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra ở xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2017 đến năm 2020, Vũ Thị Hòa cùng chồng là Chu Xuân Thu đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là mình có khả năng thấu thị chữa bệnh.
Làm cho nhiều người tin tưởng để lừa đảo chiếm đoạt hơn 50 triệu đồng.
Trước đó, Vũ Thị Hòa và Chu Xuân Thu là đối tượng đã từng bị Đài Truyền hình Việt Nam vạch mặt về hành vi lừa đảo lợi dụng tâm linh.
Để mưu lợi riêng thông qua việc tìm kiếm hải cốt liệt sĩ từ năm 2011.
Sau khi quân khu 7 trục xuất không cho tổ chức tìm kiếm hài cốt liệt sĩ trên địa bàn, Hòa đã về nhà riêng tại thành phố Yên Bái tiếp tục hoạt động mê tín dị đoan.
Sau khi bị cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái yêu cầu làm rõ việc khám chữa bệnh và hoạt động tìm hài cốt thất lạc ở địa phương.
Thì Hòa đã rời khỏi địa bàn đến xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại đây Hòa và Thu tiếp tục lợi dụng các yếu tố tâm linh lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Năm
Mười tám, Chu Xuân Thu bị Tòa án Nhân dân tỉnh xử phạt 2 năm tù giam về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Tổng hợp hình phạt chung của hai bản án, Chu Xuân Thu phải chấp hành hình phạt 20 năm tù giam.